Sau 3 tháng tu bổ, từ ngày mai, ngày 6 tháng 12, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh sẽ mở cửa đón người dân và khách viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đó là thông tin được đưa ra trong cuộc làm việc của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc với Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh vào chiều nay.
Theo kế hoạch công tác năm 2016, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tổ chức triển khai thực hiện kế hoạch tu bổ, bảo dưỡng định kỳ công trình lăng năm 2016.
Thời gian từ ngày 5 tháng 9 đến ngày 5 tháng 12 năm 2016. Sau khi đi kiểm tra, Thủ tướng đã nhấn mạnh việc bảo vệ thi hài Bác là nhiệm vụ chính trị đặc biệt quan trọng của các đơn vị và các cơ quan đơn vị có liên quan.